Sáng nay 8 tháng 8, đồn biên phòng Ea Hờ Leo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện và bàn giao hai công dân nhập cảnh trái phép từ Campuchia vào Việt Nam.
Khoảng 17 h ngày 7 tháng 8, tổ tuần tra đồn biên phòng Ea Leo phát hiện hai công dân cư trú.
Tại xã Ea Lê và xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc đã có hành vi nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia vào Việt Nam. Qua kiểm tra, hai người này không xuất trình được các giấy tờ theo quy định.
Đến 21 giờ cùng ngày, đơn vị đã bàn giao hai công dân cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Của huyện Ea Súp tiến hành cách ly theo quy định, đồng thời tiếp tục điều tra xác minh.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.